Trên khắp các nẻo đường của thủ đô Hà Nội, không khí đón Tết Dương lịch năm 2017 đang rất rộn ràng.
Và trong chiều nay thì phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có mặt tại các điểm sẽ diễn ra sự kiện đếm ngược chào đón năm mới.
Hay còn gọi là Countdown Party, để ghi nhận không khí chuẩn bị cho thời khắc giao thừa của người dân thủ đô.
Hiện nay tôi đang đứng tại công viên Thống Nhất, là một trong các địa điểm diễn ra chương trình đếm ngược chào đón năm mới năm 2000.
Hiện nay, các bước chuẩn bị đã hoàn tất và không khí tại đây đã rất là nhộn nhịp.
Những người dân đang rất háo hức chờ đón đến giờ phút đếm ngược để cùng đón giao thừa năm 2000.
Theo ban tổ chức lễ hội âm nhạc chào mừng năm mới Countdown Party tại công viên Thống Nhất.
Chương trình sẽ bắt đầu diễn ra vào 8 giờ tối nay.
Hiện mọi công tác chuẩn bị đã sẵn sàng để cùng đón một đêm giao thừa vui vẻ.
Em sớm thì em nghe cái.
Cái không khí nhạc rất là sôi động và em muốn cảm nhận cái buổi trước khi nó diễn ra như thế nào.
Em cảm thấy không khí rất là sôi động và háo hức.
Trong người em cảm thấy rất là háo hức để đón chờ cái không khí và buổi karaoke party diễn ra sắp tới tối nay ạ.
Tại khu vực Nhà hát lớn, những năm gần đây, vào đêm giao thừa Tết Dương lịch.
Luôn là địa điểm tổ chức chương trình đếm ngược chào đón năm mới.
Sân khấu lớn được thiết kế đặc biệt cùng hệ thống âm thanh, ánh sáng được dàn dựng hoành tráng.

Đêm nay người dân thủ đô hứa hẹn sẽ được thưởng thức một bữa tiệc âm nhạc đầy sôi động.
Với sự có mặt của DJ Florian Picasso nổi tiếng, người đang hiện giữ vị trí thứ 38 trong top 100 DJ.
Không khí tấp nập, háo hức chờ đón năm mới cũng được ghi nhận tại quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục.
Nơi diễn ra sự kiện đếm ngược Heineken Countdown 2017 thứ hai quanh Hồ Gươm.
Đã từ lâu nay, sự kiện đếm ngược Heineken Countdown 2000.
Đã trở thành một sự kiện được coi là đặc sản không thể thiếu.
Của Hà Nội mỗi dịp chuyển giao năm mới được người dân mong chờ.
Ngoài các địa điểm tổ chức đếm ngược, tại trung tâm thương mại lớn.
Không khí Tết dương lịch cũng vô cùng nhộn nhịp với nhiều quán ăn, cà phê phục vụ du khách thưởng ngoạn và mua sắm.